Bộ Giáo dục và Đào tạo hiện đang lên phương án chủ động các tình huống có thể xảy ra trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Để bảo đảm kỳ thi được diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Đến thời điểm này, các địa phương đã chuẩn bị mọi điều kiện cần thiết để tổ chức kỳ thi.
Đặc biệt, công tác tập huấn cho các lực lượng tham gia tổ chức kỳ thi đã được tiến hành với tiêu chí rõ người, rõ việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các địa phương phải tính đến mọi tình huống.
Lên phương án cụ thể để kịp thời xử lý các tình huống có thể xảy ra khi tổ chức kỳ thi.
Người đứng đầu Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị từng đơn vị, từng người trong ban chỉ đạo thi trung học phổ thông.
Tại các địa phương phải có kế hoạch cụ thể chi tiết, kịp thời tham mưu.
Chủ động dự báo những vấn đề có thể xảy ra với Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Không để rơi vào tình huống phải xử lý sự cố khi kỳ thi diễn ra.
Cùng với đó, huy động toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc, bám sát ban chỉ đạo thi cấp quốc gia.
Để bảo đảm chuẩn bị tổ chức tốt nhất kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.